Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng các lãnh đạo thành phố đã đến thăm và làm việc với Ban Quản lý Khu Công nghệ cao của thành phố.
Khu công nghệ cao tp hcm hiện có 85 dự án đang hoạt động.
Mười tháng năm 2020, giá trị sản xuất sản phẩm công nghệ cao ước đạt hơn 16 tỷ đô la Mỹ.
Giải quyết việc làm cho hơn 42 lao động.
Tại buổi làm việc, Ban quản lý khu công nghệ cao kiến nghị thẩm quyền của khu công nghệ cao.
Do các luật mới quy định, không còn tập trung như trước.
Trước đây có thể quyết định được quy hoạch, cấp giấy phê duyệt, thiết kế cơ sở.
Nhưng nay không còn nữa, doanh nghiệp vất vả với thủ tục hành chính.
Khu công nghệ cao đã giao đất hơn 85% nên giai đoạn tới phải tập trung phát triển theo chiều sâu.
Chuyển đổi cơ sở, cạnh tranh dựa trên nguồn nhân lực chất lượng cao, dựa trên khoa học công nghệ.
Tại đây, đồng chí Nguyễn Văn Nên đề nghị khu công nghệ cao cần quan tâm phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Kết nối ba nhà, doanh nghiệp, nhà trường và ban quản lý khu công nghệ cao.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp đang đầu tư tại khu phát huy vị trí thuận lợi.
Để xứng đáng với sự lựa chọn và tạo sự hấp dẫn.
Trước đó, đoàn công tác đã thăm và làm việc với công ty trách nhiệm hữu hạn Interproducts Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạng công nghệ sinh học dược Nanogen.